Tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Lào Cai, hơn 400 tấn thanh long đã được làm thủ tục thông quan nhanh gọn, xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Đúng 7 giờ sáng, các lực lượng liên ngành tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành đã túc trực, sẵn sàng phục vụ các doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa tại đây.
Chuyến hàng đầu tiên là 408 tấn quả thanh long xuất xứ từ miền Trung, làm thủ tục thông quan qua cửa khẩu đường bộ Kim Thành chỉ trong thời gian chưa đến 10 phút.
Trước đó, toàn bộ số hàng đã được khai hải quan điện tử và tập kết tại bãi hàng hóa gần cửa khẩu nên rút ngắn thời gian làm thủ tục thông quan.